Ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai vừa có văn bản chấp thuận cho các công ty trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Được thực hiện phương án cho người lao động đi về hàng ngày hoặc là kết hợp ba tại chỗ và đi về hàng ngày.
Theo đó, đã có 18 doanh nghiệp được chấp thuận với tổng số lao động trên 13.500 lao động có thể lưu thông đi và về hàng ngày bằng xe cá nhân hoặc là xe đưa đón.
Người lao động đi làm bằng xe cá nhân dưới 9 chỗ.
Doanh nghiệp phải làm việc với Ủy ban nhân dân xã phường nơi người lao động cư trú để ký xác nhận giấy đi đường.
Yêu cầu người lao động khi đi về hàng ngày bằng phương tiện cá nhân phải thực hiện đúng lộ trình từ nơi cư trú tới doanh nghiệp và ngược lại.
Tuyệt đối không dừng đỗ hoặc ghé các khu vực khác không đúng tuyến đường hoặc lộ trình di chuyển.
Đối với việc đưa đón người lao động, doanh nghiệp chịu trách nhiệm tổ chức cho người lao động đi và về hàng ngày.
Đảm bảo không lây nhiễm, xét nghiệm định kỳ, chỉ đón người lao động của một doanh nghiệp.
Người lao động đi xe nào về xe đó.
Khi phát hiện có người lao động trong doanh nghiệp là F0 phải kích hoạt ngay phương án phòng chống dịch.
Số lao động được chấp thuận đi về hàng ngày đều đảm bảo các điều kiện như là sống trong vùng xanh.
Đã tiêm ít nhất một mũi vaccine được 14 ngày hoặc đã điều trị khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 180 ngày.
Có kết quả xét nghiệm âm tính.
Doanh nghiệp và người lao động phải chịu trách nhiệm trước pháp luật nếu như không thực hiện đầy đủ các quy định về phòng chống dịch bệnh và để dịch bệnh lây lan.